Để bảo vệ bình yên cho vùng biển đảo của Tổ quốc, không để sót lọt bất cứ mục tiêu nào.
Các trạm radar của quân chủng hải quân những năm qua được sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Cuộc sống của cán bộ chiến sĩ radar hải quân đã giảm bớt nhiều phần khó khăn vất vả.
Tuy nhiên vẫn còn đó những thử thách đặc thù, nhưng các anh khắc phục và chấp nhận rất nhẹ nhàng.
Bởi phía sau các anh là hậu phương vững chắc, là Tổ quốc, là nhân dân.
Tết này trên các đài trạm radar hải quân luôn tràn đầy niềm vui như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Một con đường lên trạm radar đặt trên đỉnh núi cao, cán bộ chiến sĩ trạm 510, tiểu đoàn 151, vùng 1 Hải quân thường xuyên phải tu sửa. Đá to đá hộc cần loại bỏ, mặt đường cao bằng phẳng, tránh ổ gà và xói mòn những ngày mưa. Nỗ lực đó để khi có nhiệm vụ gấp, anh em có thể đi xe máy lên đỉnh cao nơi canh trực. Một hình thức khác là đi bộ con đường tắt thẳng lên đỉnh núi. Chiến sĩ Tiếp Phẩm đã quen đi cung đường này.
Đồng hành trên vai là các nhu yếu phẩm thiết thực cho cuộc sống hàng ngày.
Để dù ở trên núi cao, bữa ăn của bộ đội cũng được bảo đảm đầy đủ, tươm tất.
Đủ sức khỏe để canh trực sẵn sàng chiến đấu cường độ cao.
Bước vào phiên ca mới, trưởng ngành radar một lần nữa quán triệt tình hình trên biển.
Nhắc nhở ý thức trách nhiệm trong ca trực.
Đặc biệt dịp cao điểm lễ Tết, bởi chỉ ít phút lơ là.
Có thể để sai sót.
Các mục tiêu trên biển.
Trong những năm qua thì đơn vị đã không ngừng nâng cao khả năng huấn luyện chiến đấu.
Của từng kíp trực, từng cá nhân trong đơn vị.
Nhận thức rõ được cái vai trò vị trí của mình.
Để làm sao khi làm phiên ca để nắm bắt tốt được những cái kiểu loại mục tiêu đã được huấn luyện.
Và bên cạnh đó thì đơn vị cũng đã xây dựng những gương điển hình tiên tiến.
Trong công tác ra quan sát.
Và đã có những cái khen thưởng kịp thời nhằm động viên thúc đẩy tinh thần.
Cũng như là cái quá trình học hỏi và xây dựng bản thân phục vụ quân đội ngày càng tốt hơn.
Không gian trên trạm khá chật hẹp.
Vừa là nơi ở, vừa tổ chức văn hóa văn nghệ nhưng vẫn rất ấm cúng.
Bởi sau những phiên ca căng thẳng, người chiến sĩ radar hải quân cũng có nhiều tài lẻ.
Để cán bộ chiến sĩ ở trạm cũng như trên đài cao đều được vui xuân.
Đơn vị tổ chức song song các hoạt động cả hai nơi.
Giao nhiệm vụ cho các hạt nhân văn nghệ tổ chức và duy trì cho bộ đội.
Tết xa nhà nhưng không khí vẫn vui tươi, sôi nổi. Phân công cụ thể.
Các đồng chí chỉ huy viên, các đồng chí bộ phận tổ chức cho bộ đội vui chơi.
Ngày Tết đảm bảo sẵn sàng chiến đấu cao, vui tươi lành mạnh, an toàn, tiết kiệm. Các cán bộ.
Đã tổ chức cho chúng tôi những giờ vui chơi giải trí lành mạnh và giảm cho tôi bớt căng thẳng và mệt mỏi trong giờ trực.
Đây là cái Tết tôi đáng nhớ nhất và cũng là kỷ niệm đời quân ngũ của tôi.
Đã 55 năm trôi qua kể từ chiến công đánh thắng trận đầu của Hải quân Nhân dân Việt Nam và quân dân miền Bắc, đánh đuổi tàu khu trục.
Nhiều tàu chiến, máy bay địch, làm thất bại âm mưu của.
Đế quốc Mỹ trên chiến trường. Tượng đài đánh thắng trận đầu cũng là nơi trạm radar 510 đóng quân. Mỗi dịp xuân về, các anh lại chăm chút tu sửa cho tượng đài chiến công đầu của người chiến sĩ hải quân. Mong ước có một năm huấn luyện mới thật nhiều thành tích.